Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã chủ trì hội nghị không chính thức Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN tại Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh, cuộc khủng hoảng COVID-19 đã khiến hội nghị không thể tổ chức trực tiếp theo kế hoạch.
Tuy nhiên, điều này sẽ không gây ảnh hưởng đến nỗ lực chung của các quốc gia trong việc thúc đẩy các chương trình nghị sự ưu tiên tại hội nghị.
Kể từ hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao hẹp tại Nha Trang, tình hình khu vực và trên thế giới đã có nhiều thay đổi.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, ASEAN phải đối mặt với những thách thức nghiêm trọng, nhưng bên cạnh đó cũng có nhiều cơ hội.
Chính vì vậy, các nước ASEAN vẫn cần phải tiếp tục theo đuổi mục tiêu xây dựng cộng đồng ASEAN hai nghìn.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh bày tỏ hy vọng các nước ASEAN sẽ tăng cường hợp tác, hỗ trợ lẫn nhau cùng giải quyết các thách thức.
Trong đó có COVID-19 để bảo vệ người dân, giảm thiểu tối đa tác động của đại dịch đến đời sống kinh tế xã hội của khu vực.
Những nỗ lực này hiện đã giúp các nước ASEAN đạt được nhiều kết quả tích cực.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao nhấn mạnh, tình hình khu vực và thế giới vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp do sự cạnh tranh ảnh hưởng gay gắt của các nước lớn.
Sự trỗi dậy của chủ nghĩa đơn cực đã gây ra nhiều tác động tiêu cực đến hòa bình và ổn định trong khu vực.
Trong bối cảnh đó, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh mong muốn thông qua hội nghị lần này.
Các đại biểu sẽ tập trung thảo luận các giải pháp để thúc đẩy những ưu tiên chung, đặc biệt là những vấn đề mà các nước trong khu vực và trên thế giới cùng quan tâm.